Mỗi năm, hàng triệu người Hồi giáo đã hành hương đến đây để cầu nguyện, đặc biệt là trong tháng ăn chay Ramadan.
Từ buổi bình minh ra đời cho đến nay, Mecca luôn là chốn tối linh của các tín đồ Hồi giáo.
Theo quy định của đạo Hồi, mỗi giáo dân bắt buộc phải hành hương về Mecca ít nhất một lần trong đời.
Với số tiền tự dành dụm, cấm không được vay mượn và phải lo đầy đủ đồ ăn thức uống cho người thân ở nhà.
Vào tháng Ramadan, người Hồi giáo sẽ hành hương về đây và cũng chỉ họ mới được đặt chân tới thánh địa này.
Một khi đã đến được Mecca, cho dù chỉ một lần trong đời, người đó sẽ có được danh hiệu Hajj hoặc Haji.
Cũng như nhiều tôn giáo khác, Hồi giáo được gắn kết bởi đức tin với những phép tắc, quy định khắt khe và nghiêm khắc.
Có một điều rất quan trọng trong đạo Hồi.
Đó là phải hiểu được đúng bản chất của thuyết.
Đạo thần, cái mà chúng ta vẫn quen gọi là thần giáo của thế giới Ả Rập.
Đó cũng chính là quan niệm thống nhất và duy nhất về Chúa Trời.
Theo lời truyền của Muhammad, Chúa đã sáng tạo ra mọi thứ và Chúa cũng dẫn chúng ta vào trong những mối quan hệ đã được sắp đặt sẵn.
Muhammad luôn hướng sự tôn thờ của các tín đồ tới đấng tối cao, chứ không phải bản thân ông.
Tuy nhiên, những tín đồ Hồi giáo luôn tuân lệnh và nghe theo ông một cách tuyệt đối.
Không rõ. Đạo Hồi.
Hay chính Muhammad có một sự thu hút rất lạ kỳ với các tín đồ Hồi giáo.
Vậy Mohammed là ai?
Theo sử sách kể lại thì Mecca chính là quê hương của giáo chủ, nhà tiên tri, người sáng lập ra đạo Hồi Mohammed.
Ông sinh ngày 18 tháng 6 năm 500.
Truyền thuyết kể rằng vào một đêm tháng 9, tức tháng ăn chay Ramadan ngày nay.
Khi đó Mohammed 40 tuổi.
Ông đã mơ một giấc mơ về Thánh Allah, người đã cử thiên sứ Gabriel đến để truyền đạt thần dụ.
Và lần đầu tiên khải thị cho Mohammed về chân lý của kinh Koran.
Khi đó ông vô cùng hoang mang và không hiểu rằng liệu tâm trí của mình có vấn đề gì không.
Nhưng rồi không chỉ một lần mà nhiều lần sau, ông đều chiêm nghiệm về những giấc mơ huyền bí.
Thiên thần Gabriel đã nói vào tai ông lời truyền dạy của Chúa.
Mà sau này chính là những giáo lý trong kinh Koran.
Kể từ đó, Mohammed trở thành thánh thụ mệnh, tiếp thu sứ mệnh mà chân chủ trao cho để bắt đầu công cuộc truyền bá đạo Hồi.
Thánh Allah yêu cầu các tín đồ Hồi giáo phải cầu nguyện 5 lần mỗi ngày.
Lời truyền đó của Mohammed có hiệu lực đặc biệt.
Và việc cầu nguyện mỗi ngày 5 lần đã trở thành giáo điều cơ bản của đạo Hồi.
Có một thời gian dài, người Ả Rập tin thờ theo tín ngưỡng nhiều đạo thần.
Và trên thực tế thì nó đã lan truyền ra tất cả những thành phố và khu định cư của người Ả Rập.
Nơi cầu nguyện của họ là một phiến đá đen, hình vuông ở giữa và gọi là Kaaba.
Đám đông các tín đồ sẽ đi vòng quanh và cầu nguyện rất nhiều các vị thần.
Trong đó, Thánh A-la luôn ở ngôi vị cao nhất.
Tuy nhiên, giáo điều của đạo Hồi mà Mohammed truyền giảng.
Lại đi ngược với tín ngưỡng của những thương nhân thành Mecca lúc bấy giờ.
Chủ yếu do dòng họ Quirik cai trị.
Và từ đây họ tìm mọi cách ngăn cản sự phát triển của đạo Hồi tại Mecca.
Sự khó khăn trong việc truyền bá đạo và mối đe dọa tính mạng.
Năm 622, Mohammed và khoảng 100 gia đình Hồi giáo đã bí mật trốn khỏi Mecca để di cư đến Yarib.
Và từ đây, cộng đồng Hồi giáo đầu tiên.
Đã được thành lập.
Yarib là một ốc đảo khá lớn.
Cách Mecca khoảng 200 dặm về phía bắc.
Nơi cư ngụ lâu đời của 6 bộ lạc Ả Rập và 3 bộ lạc Do Thái.
Thành phố Yarib trong tiếng Do Thái gọi là Hebrews.
Nay được đổi tên là Medina.
Là chữ viết tắt của Medinat al-Rasul.
Có nghĩa là thành phố của thiên sứ.
Người Ả Rập rất coi trọng ký ức của mình.
Họ luôn nhớ về quá khứ và coi trọng Muhammad.
Họ xem những lời nói của Muhammad là lời của thánh thần.
Muhammad được coi là vị sứ giả cuối cùng mà Thiên Chúa gửi xuống.
Để dẫn dắt nhân loại với thông điệp Islam.
Ông chính là giáo chủ, nhà tiên tri, người sáng lập ra Hồi giáo.
Tại Yarib, các tín đồ nghe lời ông như lời Chúa.
Ông viết trong kinh Koran.
Ai vâng lời tiên tri là vâng lời chính Thiên Chúa.
Không ai có thể phủ nhận được tài thuyết phục của Mohammed.
Ông đã dùng tôn giáo để thống nhất các bộ lạc Ả Rập trước đây từng thù địch nhau.
Tôn giáo đã tập hợp họ trong một cộng đồng Hồi giáo được gọi là Ummah.
Kinh Koran nêu lên điều căn bản cho cộng đồng Hồi giáo.
Đó là quan hệ giữa các tín đồ giống như thủ túc, ruột thịt.
Yarib đã trở thành khuôn mẫu đầu tiên về Umma.
Mà những người kế vị sau này đã áp dụng để truyền bá đạo Hồi ra khắp thế giới.
Trong thời kỳ 5 năm đầu trú ngụ tại Yarib.
Mohammed và cộng đồng Hồi giáo đầu tiên đã thu gom lạc đà.
Ngựa, vũ khí, hàng hóa và các loại thực phẩm.
Mohammed biết trước những người đa thần giáo ở Mecca sớm muộn gì rồi cũng tấn công.
Do vậy, họ phải tăng cường binh lực, vũ khí và tích lũy lương thực để chuẩn bị thánh chiến.
Mohammed hoàn toàn khác với Giêsu.
Vì ông không chỉ truyền giảng đạo mà còn là một vị tướng quân.
Quân đội dưới sự chỉ huy của ông đều rất hùng mạnh và kỷ luật.
Nhận thấy được sự lớn mạnh của đạo Hồi tại Yarib.
Những kẻ bảo thủ ở Mecca đã dùng nhiều biện pháp mềm mỏng có, hăm dọa có, tàn sát cũng có.
Để thuyết phục người Yarib tuyệt giao với Thánh Mohammed và các tín đồ.
Họ cũng liên lạc, bí mật hoặc công khai, với các bộ lạc ở Yarib và các vùng lân cận.
Để cắt mọi giao thương và xây dựng lực lượng nội ứng.
Nhưng những tín đồ đạo Hồi từ Mecca vẫn tiếp tục rải rác trốn đi Yarib.
Bằng những cuộc tấn công nhằm vào các thương đoàn Mecca.
Mohammed đã phá vỡ hoàn toàn thế độc quyền thương mại của thành phố này với các xứ sở phương Bắc.
Để chính thức cạnh tranh với Mecca, Mohammed lập ra các đoàn lữ hành tải hàng từ Yarib tới Syria và Ba Tư.
Sau đó mua các hàng quý hiếm của ngoại quốc đem về Yarib.
Để biến ốc đảo này trở thành một thành phố sầm uất.
Từ một vùng đất heo hút giữa sa mạc, Yarib trở thành thánh địa thứ hai chỉ sau Mecca.
Sự vững mạnh về kinh tế, ổn định về chính trị thông qua tôn giáo.
Đã giúp Mohammed và các tín đồ của ông đánh chiếm được Mecca và thống nhất thành một đạo quân Hồi giáo vào tháng Giêng năm 600.
Những người Hồi giáo đều hiểu rằng khi đã tự nguyện theo Muhammad là phải tuân phụng theo cả những nghi lễ mà ông ban bố.
Việc đến cầu nguyện tại đền thờ Kaaba, ngôi đền trung tâm thờ vị thần tối cao của đạo Hồi, là một trong những nghi thức bắt buộc đối với các tín đồ.
Đó là thánh địa linh thiêng đã tồn tại từ ngàn xưa và nó cũng chính là linh hồn của Mecca.
Tháng Giêng năm 631, tất cả các bộ lạc trên bán đảo Ả Rập bao la rộng lớn đều được đặt dưới sự cai trị của Mohammed.
Đầu năm 632, linh cảm mình sắp trở về bên Đức Chúa Trời, ông đã yêu cầu được đến Mecca hành hương lần cuối.
Mohammed đã giảng đạo tại Arafat, ngoại ô thành Mecca.
Ông nhắc lại những tín điều quan trọng, dặn dò các tín đồ hãy cố gắng nghe theo lời truyền dạy của Kinh Koran.
Và tuyên bố sứ mệnh truyền đạo Islam đã hoàn tất.
Ngày 18 tháng 6 năm 632, đấng tiên tri vĩ đại Mohammed trút hơi thở cuối cùng.
đúng vào sinh nhật lần thứ sáu mươi hai của mình